Tin quốc tế, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, các bộ ngành, cơ quan đại diện Việt Nam tại Rumani và Ba Lan.
Cùng các cơ quan liên quan tiếp tục phối hợp tổ chức hai chuyến bay đưa công dân Việt Nam và gia đình sơ tán từ Ukraine về nước.
Theo đó, chuyến bay đưa khoảng 240 người từ Bucharest, Rumani về nước, dự kiến sẽ hạ cánh tại sân bay Nội Bài vào sáng ngày 17 tháng 3 năm 2022.
Và chuyến bay đưa khoảng 240 người từ Warsaw, Ba Lan về nước sẽ hạ cánh tại sân bay Nội Bài vào sáng ngày 19 tháng 3.
Tính đến 12 giờ ngày 16 tháng 3 thì các cơ quan đại diện Việt Nam đã đón hơn 4.600 người sơ tán từ Ukraine sang các nước lân cận.
Trong đó gần 1.200 người đã về nước an toàn trên 4 chuyến bay được tổ chức vào các ngày mùng 7, mùng 9 và 13 tháng 3.
Các cơ quan đại diện Việt Nam tại địa bàn sẽ tiếp tục thường xuyên giữ liên lạc.
Cập nhật tình hình bà con.
Phối hợp với các cơ quan chức năng sở tại và hội đoàn người Việt đảm bảo an toàn tối đa cho công dân Việt Nam và gia đình.
Tạo điều kiện tạm trú thuận lợi cho bà con, chuẩn bị sẵn sàng các phương án sơ tán và bảo hộ công dân tùy theo nguyện vọng của bà con và tình hình thực tế.